Cùng với đó, ngành du lịch đã phục vụ 62 triệu lượt khách du lịch nội địa, tổng thu từ khách du lịch đạt hơn 400.000 tỷ đồng. Trong năm 2017, Việt Nam đón 12,9 triệu lượt khách quốc tế, tăng 29,1% so với năm 2016, mức tăng trưởng cao nhất từ trước tới nay. Đây được coi là kỳ tích tăng trưởng của ngành du lịch kể từ khi thành lập. Với nhiều chương trình xúc tiến quảng bá du lịch tại các thị trường khách quốc tế trọng điểm như Đan Mạch, Na Uy, Phần Lan, Thụy Điển, Nhật Bản, Indonesia, Malaysia, Thái Lan, Italia, Đức, Hà Lan, Tây Ban Nha, đã đưa hình ảnh du lịch Việt Nam giới thiệu đến bạn bè thế giới.
Được UNESCO công nhận ngày càng phong phú.
Nhiều điểm du lịch được các tổ chức uy tín thế giới bình chọn là địa chỉ yêu thích của đông đảo du khách quốc tế.
Như Vịnh Hạ Long được trang web BuzzFeed của Mỹ bình chọn là một trong 25 địa danh có vẻ đẹp khó tin nhất trên thế giới.
Hà Nội cũng đã được trang web TripAdvisor của Mỹ bình chọn là một trong 10 thành phố thu hút khách du lịch hàng đầu trên thế giới.
Năm 2014, Việt Nam được tạp chí du lịch Travel and Leisure Mỹ bình chọn đứng thứ 6 trong số 20 điểm đến tốt nhất.
Dựa trên độ an toàn và thân thiện của người dân dành cho khách du lịch lẻ.
Hang Sơn Đoòng được tạp chí du lịch Business Insider của Mỹ bình chọn là một trong 12 hang động ấn tượng nhất thế giới.
Và tuyến du lịch trên sông Mekong đoạn Việt Nam Campuchia được báo Telegraph của Anh.
Xếp thứ tư trên năm tuyến du lịch trên sông hàng đầu châu Á.
Ngoài ra, nhiều doanh nghiệp lữ hành, khách sạn của Việt Nam cũng đã được các tổ chức, website tiêu dùng vinh danh do chất lượng dịch vụ xuất sắc.
Điều này cho thấy chất lượng du lịch Việt Nam đang dần tốt lên, đi vào chiều sâu.
Trước bối cảnh đó, Việt Nam cần phải có những chiến lược phát triển du lịch đáp ứng được yêu cầu về tính chuyên nghiệp, hiện đại, hội nhập, hiệu quả và bền vững để cạnh tranh với các nước trong khu vực và quốc tế.
Đồng thời tập trung khai thác cho dòng sản phẩm du lịch văn hóa, du lịch đô thị, du lịch biển và du lịch sinh thái, kết hợp với các hãng hàng không mở các đường bay mới kết nối Việt Nam tới các thị trường nguồn du lịch.
Phối hợp chặt chẽ trong việc quảng bá, xúc tiến tới các thị trường tiềm năng.
Thông qua việc tham gia hội chợ, sự kiện du lịch, đón các đoàn farm trips, press trip khảo sát. Cách đây 2 năm thì Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch đã ra một cái chiến dịch là người Việt Nam đi du lịch Việt Nam, mỗi chuyến đi thêm yêu Tổ quốc. Từ cái chiến dịch đó và từ những cái thông điệp đó thì tất cả.

phối hợp chặt chẽ trong việc quảng bá xúc tiến tới các thị trường tiềm năng

đồng thời tập trung khai thác cho dòng sản phẩm du lịch kết nối việt nam tới các thị trường tiềm năng